Hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định tạm giữ tài xế Nguyễn Minh Việt.
Chú xã Ngọc Định, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Rạng sáng ngày hôm qua 20 tháng 12, tổ tuần tra kiểm soát của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tuần tra trên quốc lộ 1A đoạn km 1858 thuộc xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Thì phát hiện chiếc xe tải mang biển kiểm soát 60C 33217 do tài xế Nguyễn Minh Việt, chú xã Ngọc Định, huyện Định Quán, Đồng Nai điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 1A có biểu hiện chở quá tải trọng.
Lúc này tổ tuần tra đã yêu cầu tài xế dừng xe và đưa xe đi kiểm tra tải trọng.
Tổ tuần tra cũng cử đại úy Lê Thanh Tài, thành viên của tổ công tác, lên ngồi cùng tài xế để áp tải chiếc xe đến trạm cân.
Khi chiếc xe chạy đến km 1863+100.
Trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn khu phố 1 phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Thì chiếc xe bất ngờ đâm vào giải phân cách, lật nghiêng, hàng hóa trên xe đổ ra đường.
Vụ tai nạn đã làm tài xế Việt và đại úy Tài bị xây sát nhẹ.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, tài xế Việt đã chui ra khỏi cabin rồi quay lại đấm liên tiếp vào đầu đại úy Tài.
Sự việc được người dân quay clip đăng tải trên mạng xã hội.